Hướng đến kỷ niệm 30 năm ngày thành lập Hội Cựu chiến binh Việt Nam, ngày hôm nay Hội Cựu chiến binh tỉnh Hà Nam đã tổ chức lễ kỷ niệm 30 năm ngày thành lập hội và tổng kết 5 năm phong trào thi đua cựu chiến binh gương mẫu.
Năm năm qua, các cấp hội cựu chiến binh tỉnh Hà Nam đã triển khai thực hiện phong trào thi đua cựu chiến binh gương mẫu với nhiều kết quả nổi bật, tiêu biểu như phong trào thi đua giúp nhau làm kinh tế, xóa đói giảm nghèo, nâng cao đời sống của cựu chiến binh đạt nhiều kết quả thiết thực.
Hiện toàn hội có trên 2.000 hội viên được công nhận danh hiệu sản xuất kinh doanh giỏi các cấp.
Giai đoạn 2019-2024, các cấp hội cựu chiến binh tỉnh Hà Nam tăng cường đoàn kết vận động hội viên phát huy bản chất truyền thống bộ đội Cụ Hồ, tích cực tham gia xây dựng Đảng, chính quyền, chăm lo đời sống vật chất và tinh thần cho hội viên, tham gia các hoạt động chính trị của địa phương, kiên quyết đấu tranh phòng chống tham nhũng lãng phí và các tệ nạn xã hội, giáo dục truyền thống cách mạng yêu nước cho thế hệ trẻ, góp phần thực hiện thắng lợi nghị quyết Đại hội Đảng các cấp.